Làm cho người ta rút khỏi thị trường. Một vài vị chủ tịch của những cái doanh nghiệp khá là tên tuổi nổi tiếng cũng liên đới cái trách nhiệm.
Và có tham gia vào những cái hành động không được luật pháp chấp nhận và đã phải bị bắt.
Dẫn đến là nhà đầu tư họ quan ngại là không biết có những cái vấn đề gì không.
Bên cạnh đó, nhiều nhà đầu tư bị kẹp hàng giá từ vùng đỉnh cho đến nay vẫn chưa thoát hàng.
Cộng với việc thị trường liên tục giảm điểm khiến cho hoạt động mua bán trên thị trường cũng kém sôi nổi.
Vì hiện nay, ưu tiên của nhà đầu tư vẫn là quản trị rủi ro danh mục đầu tư.
Chứ không phải việc chạy theo bắt đáy cổ phiếu khi thị trường giảm mạnh như trước đây. Thì rõ ràng là chúng ta thấy là dòng tiền có sự chọn lọc hơn là chắc chắn, tại vì dòng tiền nó không phải là dòng tiền quá mạnh để bất cứ mã nào mua bất cứ mã nào nó cũng sẽ tăng. Giống như thời điểm nửa cuối 2021 mà bây giờ là dòng tiền sẽ chọn lọc những doanh nghiệp mà nó có yếu tố cơ bản tốt, có sự tăng trưởng mạnh về lợi nhuận. Thì cái đó là cái sự diễn biến mà chúng ta thấy rõ nhất trên thị trường. Những cổ phiếu có sự tăng trưởng mạnh về lợi nhuận thì hầu như không hề giảm giá trong khoảng một tháng rồi đây, trong suốt cái đợt điều chỉnh này. Thì.
Những cổ phiếu liên quan tới nhóm ngành bán lẻ, dệt may, phân bón hóa chất, thủy sản và hầu như không hề có sự suy giảm gì. Thì nó đến từ cái yếu tố nội tại tốt lên nhiều của cái doanh nghiệp này. VN Index đã mất 120 điểm từ đỉnh mà chưa có cú hồi nào đáng kể.
Và nhiều dự báo nhận định tuần giao dịch từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 4.
Thị trường chứng khoán sẽ khó có thể bứt phá để hướng đến các vùng giá cao hơn.
Mà có thể sẽ cần lùi về các vùng giá thấp để tìm kiếm lực cầu bắt đáy.
Nếu cầu bắt đáy đủ tốt, thanh khoản được cải thiện.
Thì VN Index có thể hồi phục trở lại.
Do đó, các chuyên gia khuyến nghị nhà đầu tư vẫn nên hạn chế giải ngân.
Và tiếp tục giữ vị thế quan sát thị trường trong những phiên đầu tuần này.
Để đảm bảo cho sự an toàn danh mục trước những biến động bất ngờ.
Theo hướng không tích cực của thị trường.
Tiểu mục Thành phố An toàn vừa nhận được đơn phản ánh của ông Trần Văn Tôn.
Ngụ quận 3 thành phố Hồ Chí Minh về việc bị lừa đảo trong một thời gian dài.
Thông qua các hộp thư điện tử với số tiền và tài sản bị chiếm đoạt.
Lên tới gần 40 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra theo đơn tố giác tội phạm của công dân.
Ngày 6 tháng 10 năm 2020, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Ra thông báo về việc tiếp nhận, phân loại tố giác, tin báo tội phạm.
Chuyển hồ sơ của ông Trần Văn Tôn, sinh năm 1944.
Cho phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm xem xét giải quyết theo thẩm quyền.
Theo đơn tố giác gửi cơ quan công an, ông Tôn cho rằng.
Từ năm 2012, người phụ nữ.
Tên Trần Huyền Nhung, sinh năm 1983, giám đốc một công ty.
Ở tp hcm gọi điện và nói có thể xử lý được.
Đơn thư khiếu kiện của ông Tôn liên quan đến công ty Thế Kỷ.
Người này khoe có mối quan hệ thân thiết với nhiều lãnh đạo cấp cao.
Để tạo tin tưởng, từ cầu nối của bà Nhung, ông Tôn liên lạc.
Qua thư tín với nhiều địa chỉ email, tự cho mình là cán bộ.
Cấp cao, nhận sẽ hỗ trợ ông Tôn đòi quyền lợi và khẳng định.
Nếu vụ việc không thành.
Bên nhận lo thủ tục sẽ hoàn trả lại tiền.
Từ đây, nhóm người này đã nhận hơn 20 tỷ đồng tiền mặt.
Đô la Mỹ và tài sản bất động sản với tổng trị giá.
Gần 40 tỷ đồng rồi tẩu tán, cắt đứt liên lạc, có dấu hiệu bỏ trốn.
Lý do sao tôi tin? Tôi tin là vì đã kể những cái người có tên tuổi như vậy đó.
Là những nhân vật đáng kính trọng như vậy đó.
Nên tôi tin. Tôi tin thì sau cùng.
Thì không biết là thật hay giả nữa. Sau cùng thì ai cũng nói giả vậy thôi.
Ngày 2 tháng 3 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Gửi thông báo đến Cục Cảnh sát Hình sự, Công an 24 quận quyện và các đơn vị liên quan.
Nhằm phối hợp truy tìm người phụ nữ tên Trần Huyền Nhung.
Để làm rõ đơn tố cáo của ông Trần Văn Tôn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
ngày hai tháng ba năm hai nghìn hai mươi một cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố hồ chí minh
gửi thông báo đến cục cảnh sát hành sự công an hai mươi bốn quận nguyện và các đơn vị liên quan

để làm rõ đơn tố cáo của ông trần văn tôn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Ông Tôn cũng tố cáo bà Nhung nhận 4,4 tỷ đồng để hứa làm thủ tục chuyển mục đích sử dụng đất.
Từ nông nghiệp sang thổ cư cho gia đình ông.
Nhưng đến nay, việc này vẫn chưa giải quyết được.
Ngoài ra, bà Nhung còn thuyết phục ông Tôn hiến mảnh đất hơn 6.000 m hai.
Tại xã Hòa Phú, huyện Củ Chi nhằm mục đích xây dựng cơ sở từ thiện. Vợ chồng ông Tôn đồng ý ủy quyền cho Nhung đứng tên. Sau đó, Nhung đã cắt đứt liên lạc. Ở đây bà Trần Thị Nhung có dấu hiệu là lừa.

Gian dối, không có thật về các cái mối quan hệ để lo các.
Công việc lo lót cái công việc cho ông Tôn và sau này là tạo dựng ra rằng là sẽ đạt được kết quả như là ông Tôn mong muốn.
Để yêu cầu ông Tôn phải chuyển trước các cái tiền, gọi là các cái chi phí để là gọi là lo lót chạy trọt đấy.
Đó, nhưng mà thực tế là không có.
Thực tế không có. Tất cả những cái đó là do bà Nhung là dàn dựng ra hết.
Hiện Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đang tiếp tục xác minh giải quyết đơn tố giác.
Theo đúng quy định của pháp luật.